Theo báo cáo mới nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hòa Bình, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, điểm trung bình chung các môn thi năm 2019 tăng so với năm 2018.
Tuy nhiên năm nay, toàn tỉnh có hơn 8.750 thí sinh thi trung học phổ thông, trong đó có hơn 1.180 thí sinh bị trượt. Hòa Bình cũng là địa phương có điểm trung bình 4,71 điểm, thấp thứ ba toàn quốc.
Cụ thể, môn toán, Hòa Bình có điểm trung bình thấp thứ ba toàn quốc với mức 4,14 điểm và không có điểm 10 nào.
Môn ngữ văn, tỉnh có mức điểm trung bình thấp thứ tư trên cả nước với 4,64 điểm, không có điểm 10 và chỉ có một bài thi đạt điểm 9. Đặc biệt có tới 54 điểm liệt.
Môn tiếng Anh vẫn nằm trong top 3 những tỉnh có điểm trung bình thấp nhất trên cả nước. Mức điểm trung bình mà tỉnh đạt được là 3,25 điểm.
Ba môn hóa học, vật lý, sinh học cũng là những môn Hòa Bình có điểm trung bình thấp so với cả nước.
Theo lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh, để khắc phục những sai sót trong kỳ thi Trung học phổ thông năm 2018, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia năm 2019, Hòa Bình đã tổ chức nghiêm túc.
Sở Giáo dục và Đào tạo và các đơn vị trường học đã chuẩn bị chu đáo các điều kiện cơ sở vật chất, kinh phí, nhân sự, phục vụ tổ chức kỳ thi theo đúng quy chế và hướng dẫn thi.